Chỉ còn khoảng một tháng nữa là sẽ tới Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Ở thời điểm hiện tại, nhiều địa phương trên cả nước đang tất bật chuẩn bị cho kịp mùa vụ đón Tết.
Tại thủ đô Hà Nội, quất cảnh Tứ Liên Tây Hồ hiện đã vào thời điểm chín vàng.
Và người dân đã sẵn sàng để cung cấp cho thị trường nhằm phục vụ nhu cầu chơi Tết.
Càng gần Tết Nguyên đán, làng quất Tứ Liên lại càng trở nên náo nhiệt, nhộn nhịp.
Khi chuẩn bị đưa quất ra thị trường cung ứng cho dịp Tết.
Cuối tháng 11 âm lịch và đầu tháng Chạp này, phần nhiều những cây quất cảnh lớn.
Đã được các doanh nghiệp, cơ quan, công ty đặt thuê hoặc mua.
Các chủ buôn cũng đã đến các vườn quất để xem xét, lựa chọn cây và thỏa thuận giá cả.

Người sành chơi quất thường chọn những cây không chỉ đẹp mà còn hội tụ ngũ hành tương sinh tương khắc.
Khoảng 3 năm trở lại đây, Tứ Liên bắt đầu phát triển loại hình mới mà họ gọi là quất bonsai.
Những cây này chăm trồng phức tạp và tốn thời gian nhưng bù lại bán được giá cao.
Loại quất bonsai này khá hot và được nhiều người lựa chọn vì dáng đẹp, tiết kiệm diện tích và khá độc đáo.
Giá cho mỗi loại quất trung bình khoảng 1 triệu đồng.
Loại đẹp và lạ có thể lên tới vài triệu, vài chục triệu. Thì bây giờ mình phải làm nó khác đi, thì phải nếu như mà mình làm một cái quất bình thường thì nó cũng như ở cái.
vài triệu vài chục triệu
Các vườn quất bắt đầu ngả dần sang màu vàng.
Bên những chùm quả chĩu chịt là bóng người lao động chăm chút cùng người ngắm người mua, toát lên nhịp lao động hối hả.
Theo các chủ vườn quất Tứ Liên, thời điểm đầu tháng 12 âm lịch sẽ có rất nhiều cây quất được đặt thuê hoặc mua.
Thị trường quất Tết sẽ vô cùng sôi động.